Các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế duy trì tình trạng mây nhiều và hiện tượng sương mù nhẹ đến khoảng 10 giờ sáng.
Còn sau 10 giờ khi mà khối không khí lạnh suy yếu, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời sẽ có nắng.
Nền nhiệt ở Thanh Hóa sẽ là 26 độ, Nghệ An và Hà Tĩnh là 27 độ.
Trong khi các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ đạt ngưỡng là 28 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì hầu như là không chịu tác động của khối không khí lạnh.
Vì thế trong ngày và đêm hôm nay thì thời tiết tốt, trời không mưa, nắng ráo.
Nhiệt độ sẽ ở mức khá cao, đó là 31 ba mươi ba độ.
Nằm sâu trong khối không khí biển ổn định, những cơn mưa trái mùa ở Tây Nguyên và Nam Bộ không còn.
Trong ngày hôm nay thì cả hai khu vực này sẽ đều có nắng sớm với cường độ mạnh.
Nền nhiệt cao nhất ở Tây Nguyên sẽ là 32 ba mươi ba độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ thì nhiệt độ sẽ cao hơn hẳn là 33 đến 35 độ.
Riêng tại Nam Bộ thì nắng nóng xuất hiện diện rộng ở các tỉnh miền Đông.
Cụ thể là tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay thì trời cũng có nắng mạnh và nhiệt độ cao 35 độ.
Trời cũng xảy ra tình trạng nắng nóng về trưa và chiều.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục lưu ý tới hiện tượng sương mù nhẹ khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó, đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió hướng đông bắc đến đông, cường độ cấp 4, cấp 5, trời không có mưa rông, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Cũng như là lưu thông của các phương tiện biển.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.